Dự kiến trong 3 ngày từ ngày 10 tháng 10 đến ngày 12 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bà Vũ Liên Oanh.
Cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh cùng 16 đồng phạm liên quan đến các tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Hoàng Thị Thúy Nga, cựu chủ tịch công ty NSG có mối quan hệ quen biết với Vũ Liên Oanh.
Cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Ninh. Sau đó Hoàng Thị Thúy Nga thông đồng với lãnh đạo Sở Giáo dục Vũ Liên Oanh và nhận sự tạo điều kiện.
Bà Nga cùng thuộc cấp sau đó được tự lập 6 dự án cho Sở Giáo dục rồi tham gia và trúng cả 6 trong giai đoạn hai nghìn mười.
Tiếp đó, Nga thường tìm gặp Vũ Liên Oanh trong các dịp Tết từ cuối năm 2016 đến đầu năm 2020, mỗi lần biếu là từ 1 đến 5 tỷ đồng, tổng cộng 14 tỷ đồng.
Hai cán bộ Sở Giáo dục Quảng Ninh khác cũng nhận hối lộ từ Nga là Ngô Vui nhận 14,8 tỷ đồng và Hà Huy Long là hơn.